Thưa quý vị và các bạn, Thiếu tá Vi Văn Luân, Công an xã Pù Nhi, huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa.
Vừa hy sinh trong khi truy bắt nghi phạm vận chuyển ma túy, để lại niềm tiếc thương cho gia đình và các đồng đội.
Trong những ngày giáp Tết, cộng đồng mạng đã bày tỏ sự sẻ chia với gia đình Thiếu tá Vi Văn Luân và lực lượng công an vì sự mất mát này.
Vâng ạ, vì cuộc sống bình yên của nhân dân, máu các chiến sĩ đã đổ xuống là sự mất mát không nhỏ của gia đình và cả lực lượng công an nói chung.
Đông đảo cư dân mạng cho rằng vị trí vai trò của lực lượng công an trong cuộc sống ngày nay là đặc biệt quan trọng.
Không riêng trong mặt trận đấu tranh với các loại tội phạm trên trận tuyến phòng chống dịch bệnh.
Những cán bộ chiến sĩ công an luôn có mặt trên tuyến đầu chống dịch.
Những ngày cận Tết, thông tin thiếu tá Vi Văn Luân, cán bộ công an xã Pù Nhi.
huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa hy sinh do trúng đạn trong lúc truy bắt nghi phạm vận chuyển ma túy.
Đã khiến cộng đồng mạng ngập tràn cảm xúc sẻ chia với nỗi đau thương mất mát của gia đình đồng chí.
Cũng như trách nhiệm nặng nề của lực lượng công an đấu tranh với các loại tội phạm vì cuộc sống bình yên của nhân dân.
Cuộc sống bình an của người dân Việt Nam chắc chắn có sự đóng góp không nhỏ của các anh.
Thật đau lòng khi xuân này anh đã ra đi mãi mãi.
Thành thật chia buồn với gia đình và đồng đội về sự mất mát.
Quá lớn này. Anh ngã xuống vì sự bình yên của nhân dân.
Tổ quốc nhân dân mãi nhớ đến anh.
Kính cẩn nghiêng mình trước anh linh liệt sĩ giữa thời bình, xin chia sẻ nỗi đau cùng đồng đội, gia đình anh.
Tết này anh ra đi, để lại vợ con với niềm tiếc thương của đồng đội và người dân cả nước.
Xin chia buồn với gia đình anh và lực lượng công an vì sự mất mát to lớn này.
Dẫu biết rằng sự mất mát đau thương này là không thể đo đếm được.
Đông đảo cư dân mạng cảm phục trước sự hy sinh của mỗi người chiến sĩ công an giữa thời bình.
Và trong những ngày này, khi mọi người đang hân hoan chuẩn bị đón năm mới sắp tới.
Thì sự hy sinh của Thiếu tá Vi Văn Luân càng khẳng định giá trị sáng ngời hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân quên mình vì nhiệm vụ.
Đấu tranh với các loại tội phạm vì cuộc sống bình yên của nhân dân.
Ông Bùi Văn Nhân, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Pù Nhi.
Huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa cho biết.
Dù thời gian Thiếu tá Luân về công tác tại xã Pù Nhi chưa nhiều.
Nhưng anh luôn là người gần dân, sát dân và luôn hoàn thành tốt các nhiệm vụ được giao.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn xã.
Mỗi dòng trạng thái cảm xúc sẻ chia từ phía cư dân mạng là minh chứng rõ nét cho việc ghi nhận vai trò lớn lao của lực lượng công an nhân dân.
Trên mặt trận đấu tranh với các loại tội phạm hiện nay.
Bên cạnh đó, nhiều cư dân mạng cho rằng việc Đảng, Nhà nước cần quan tâm hơn nữa.
Tới các lực lượng thực thi nhiệm vụ trấn áp tội phạm, đặc biệt tại các khu vực biên giới hải đảo.
Để máu của các chiến sĩ không phải đổ xuống và vì sự bình yên của cuộc sống của mỗi người dân.
Không dừng lại ở đó, trong những ngày này, hình ảnh các cán bộ chiến sĩ thực thi nhiệm vụ tại các chốt chặn kiểm soát dịch bệnh.
Hay thực hiện nhiệm vụ đảm bảo cho nhân dân đón Tết an toàn, bình an cũng đã để lại nhiều ấn tượng tốt đẹp từ phía cộng đồng mạng.
Vì có các chiến sĩ công an, cuộc sống sẽ bình yên.
Tết cận kề chúng ta nơi tâm dịch, cùng ra sức để chống dịch lùi đi.
Mẹ có gọi, Tết này có về không? Hay nhiệm vụ năm nay không về nữa?
Em trả lời, chúng con không về được, mẹ thông cảm, hết dịch chúng con về.
Anh tôi 3 năm rồi chưa được ăn Tết cùng với gia đình.
Tết đến lại nhận nhiệm vụ trực Tết, sướng đâu chả thấy, chỉ thấy vất vả quá.
Khi nhân dân vui chơi đón Tết thì những cán bộ chiến sĩ công an lại lên đường thực thi nhiệm vụ.
Dẫu biết công việc nào cũng có khó khăn vất vả riêng, nhưng với lực lượng công an thì máu có thể đổ vì cuộc chiến với các loại tội phạm đó.
và trong trận chiến với dịch bệnh covid mười chín hình ảnh những cán bộ chiến sĩ công an vẫn luôn xuất hiện tại tuyến đầu chống dịch
Vị trí vai trò của lực lượng công an được đông đảo cộng đồng mạng đánh giá đặc biệt quan trọng.
Và mỗi dịp Tết đến xuân về, những người chiến sĩ công an nhân dân vẫn tiếp tục thực hiện các nhiệm vụ vì cuộc sống.

Hy sinh của các chiến sĩ công an trong thời bình.
Hình ảnh những cán bộ chiến sĩ công an trong tuyến đầu chống dịch để lại ấn tượng gì với bạn?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn và cùng tương tác với chúng tôi trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.